Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não ở quận Long Biên, Hà Nội vào lúc 12 giờ 35 phút ngày 21 tháng 5, tiến sĩ bác sĩ Phan Hữu Phúc, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết nam sinh này đã tử vong. Vậy đối tượng hành hung nam sinh này sẽ phải đối diện với hình phạt nào?
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương, chẩn đoán tử vong do suy chức năng đa cơ quan, sốc nhiễm khuẩn, chấn thương sọ não nặng.
Trước đó ngày 20 tháng 5, sau gần 2 tháng điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não, được chuyển xuống Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cho rằng.
Trong các vụ án xử lý các đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Thì mức độ thương tích của nạn nhân, tỷ lệ phần trăm thương tích, hậu quả do hành vi cố ý gây thương tích gây ra.
Là yếu tố quan trọng quyết định đến khung hình phạt và mức hình phạt đối với đối tượng gây án.
Ông Cường nhận định rất có thể bị can trong vụ án này sẽ phải đối mặt với khung hình phạt theo điểm A khoản 4 điều 134 Bộ luật hình sự.
Tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe người khác có hậu quả làm chết người.
Theo quy định, khung hình phạt là phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Tuy nhiên, bị can là người chưa thành niên và nếu bị kết án về tội danh trên.
Cơ quan tiến hành tố tụng sẽ áp dụng các quy định đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Được quy định tại chương 12 Bộ Luật Hình sự 2015 từ điều 90 đến điều 104.
Khi áp dụng các quy định này, bị can có thể sẽ được hưởng mức hình phạt thấp hơn so với người đã thành niên phạm tội.
Ngoài ra bị can sẽ phải bồi thường các khoản tiền chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc.
Tiền chi phí mai táng theo phong tục địa phương.
Và bồi thường tổn thất về tinh thần theo quy định của pháp luật.
Bị can, gia đình bị can và gia đình bị hại có thể thỏa thuận với nhau về mức bồi thường.
Nếu không thỏa thuận được thì có thể đề nghị tòa án giải quyết theo quy định của pháp luật.
Quay trở lại thời điểm xảy ra vụ việc đau lòng.
Chiều ngày 17 tháng 3 năm 2024, nam sinh NHD sinh năm 20.
Học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Chơi bóng rổ tại sân đình Lệ Mật, quận Long Biên.
Nam sinh K, sinh năm 20.
Nam sinh K sau đó đã gọi anh trai sinh năm 2008 và bố ra để tấn công D.
Khiến nam sinh này bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội.
Và trải qua hai lần phẫu thuật.
Chị L, mẹ của nam sinh D khi ấy cho biết cháu bị chấn thương sọ não nặng, tiên lượng tử vong.
Do bị tổn thương quá nặng nên sự sống của cháu gần như không còn.
Cố gắng duy trì sự sống từng ngày bằng máy thở.
Chiều ngày 26 tháng 3 năm 2024.
Người nhà học sinh NHD xác nhận việc đưa em D rời Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Em được xác định đã chết não hơn một tuần.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã cố gắng hết sức nhưng không cải thiện được tình hình.
Tối ngày 29 tháng 3, bác sĩ điều trị cho bệnh nhân D tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Em vẫn đang điều trị hồi sức tích cực.
So với thời điểm từ Hà Nội về, bệnh nhân đã có phản xạ một chút, đồng tử to hơn.
Tuy nhiên tình trạng vẫn rất nặng nên không thể tiên lượng.
Chiều ngày 20 tháng 5, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ xác nhận đã chuyển bệnh nhân D về Hà Nội điều trị.
Theo nguyện vọng của gia đình tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Nhưng theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương, vào thời điểm này, tình trạng chung của D đã rất nặng.
Tiên lượng rất xấu, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức hội đồng chuyên môn hội chẩn cùng các chuyên gia hồi sức cấp cứu.
Phẫu thuật thần kinh, hồi sức ngoại khoa và các chuyên khoa liên quan đến từ Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Việt Đức cùng với các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương để thống nhất phương án điều trị hồi sức tích cực.
Tuy vậy, D vẫn không qua khỏi.
Trước đó vào thời điểm em D mới gặp nạn, đã có rất nhiều bạn học cũng như phụ huynh.
Những người quen biết gia đình em D gửi tới em những món quà hay đơn giản chỉ là những bức thư.
Những chú hạc giấy đơn giản nhưng đong đầy ý nghĩa, mong em có thể sớm khỏe lại.
Một phụ huynh cũng cho hay, các con khi nghe tin bạn gặp nạn đã gấp hạc giấy.
Bởi các con đều mong gấp đủ 1.000 con hạc để đổi lấy một điều ước cho bạn qua khỏi cơn nguy kịch.
Đáng tiếc, những chú hạc giấy đã chẳng thể mang lại phép màu cho em D.
Được biết hoàn cảnh của gia đình em đê khá khó khăn.
Cách đây 3 năm, bố của D bị mất do tai nạn giao thông, nhà chỉ còn D và mẹ nương tựa vào nhau.
Công việc mưu sinh của chị L, mẹ em D hàng ngày đi bán hàng rong.
Tần tảo tích cóp nuôi cậu con trai ăn học trên Hà Nội.
Mẹ em nghẹn ngào khi chia sẻ về con trai.
Đê ngoan lắm, thầy cô đánh giá học giỏi lại có năng khiếu hội họa.
Con luôn là hy vọng của tôi, vậy mà.
Từ khi con gặp nạn, chị L không rời con một bước.
Thương cảm với hoàn cảnh mẹ con chị L, cộng đồng mạng đã quyên góp hỗ trợ tiền giúp cháu D chữa bệnh.
Nhưng khi nhận được hơn 100 triệu đồng, chị L xin tri ân, cảm tạ tấm lòng của mọi người và xin ngừng nhận hỗ trợ.
Mong muốn của gia đình chị L là những người đã tấn công con trai chị sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Ngày 27 tháng 3, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án cố ý gây thương tích để điều tra vụ việc này.
Tối cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với TVM.
Sinh năm 2008, phường Việt Hưng, quận Long Biên, học sinh lớp 10, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng.
Để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
M được xác định là đối tượng gây ra vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại sân Bát Giác trong khuôn viên đình Lệ Mật thuộc địa bàn phường Việt Hưng, làm NHD bị thương nặng.
Thưa quý vị, từ vụ việc nam sinh lớp 8 bị hành hung chấn thương sọ não và các vụ tấn công học đường khác trước đó.
Nhiều người bỗng đặt ra câu hỏi vì sao những vụ tấn công học đường ngày càng diễn ra nghiêm trọng hơn trong thời gian gần đây.
Theo tiến sĩ Phạm Thị Thúy, giảng viên Học viện Hành chính Quốc gia tại tp hcm, tấn công học đường gia tăng có rất nhiều nguyên nhân.
Nhưng nguyên nhân đầu tiên là do mâu thuẫn trong gia đình vẫn chưa cải thiện được bao nhiêu.
Khi mâu thuẫn trong gia đình còn thì tấn công học đường chưa thể giảm.
Trong nhiều gia đình hiện nay, người ta vẫn làm tổn thương nhau cả thể chất lẫn tinh thần giữa vợ chồng, cha mẹ với con cái.
Đó là những người yêu thương nhau mà còn cư xử không tốt với nhau thì làm sao tránh được tấn công học đường.
Những hành vi như vậy là vì trẻ bị tập nhiễm những hành vi đó trong gia đình, từ bé bởi chính người yêu thương nhất.
Động tay chân, quát mắng con là đang hại con, đang duy trì sự tấn công trong đứa trẻ.
Chúng sẽ làm vậy với bạn bè, người thân y như chúng đã bị.
Vòng tròn của vấn đề này quay hết thế hệ này sang thế hệ khác.
Cần chấm dứt vòng tròn này càng sớm càng tốt.
Ngoài tấn công về thể xác còn có tấn công về tinh thần.
Nhiều đứa trẻ đang bị đắm mình trong nhiều sản phẩm truyền thông trên các trang mạng xã hội.
Có nội dung không phù hợp dưới nhiều hình thức.
Sách báo, phim ảnh, sản phẩm truyền thông.
Nếu ta không cẩn trọng với những gì trẻ nghe, xem sẽ khiến trẻ có nguy cơ động tay động chân.
Bên cạnh đó, dù nhiều nơi đang xây dựng trường học hạnh phúc với ba giá trị yêu thương, an toàn, tôn trọng.
Nhưng thực tế một số giáo viên vẫn đang động tay chân, quát mắng trẻ ngay chính trong lớp học.
Theo bà, để ngăn chặn tình trạng này, giải pháp vĩ mô từ nhà nước với các công cụ pháp luật đã có.
Nhưng quan trọng nhất, giải pháp vi mô đến từ từng con người.
Mọi thay đổi phải bắt đầu từ từng con người.
Bất kỳ ông bà, bố mẹ, bất kỳ ai đang dạy trẻ trong nhà hay ở trường mà không ý thức được việc phải kiểm soát cảm xúc thì không thể làm gương cho trẻ.
Đây là giải pháp căn cốt, nhưng để làm được giải pháp này cũng là bài toán khó vì liên quan đến giáo dục gia đình, nhà trường và truyền thống.
Giải pháp cụ thể, bà cho biết, mỗi cặp vợ chồng trước khi kết hôn nên học lớp tiền hôn nhân.
Học cách thực hiện nghĩa vụ làm mẹ, làm vợ, làm chồng, làm cha, cách giao tiếp trong gia đình.
Cách giải quyết mâu thuẫn mà không xúc phạm lẫn nhau, vẫn dạy được con mà không cần sử dụng tay chân.
Cha mẹ không ai muốn làm mạnh với con, thành viên trong gia đình không ai muốn làm tổn thương nhau.
Nhưng họ không biết cách ứng xử phù hợp, không học cách làm thế nào để giải quyết mâu thuẫn, xung đột trong gia đình.
Nên cách nhanh nhất, quen thuộc nhất là sử dụng tay chân.
Những đứa trẻ tấn công nhau không phải vì ác.
Mà bà cho rằng các em có nỗi bất hạnh riêng.
Năng lượng trong người các em như lò lửa, biểu hiện ra thành hành vi xấu.
Cảm xúc tiêu cực không chỉ với bạn bè mà còn với thầy cô.
Quay trở lại vụ việc nam sinh lớp 8 bị hành hung chấn thương sọ não dẫn tới tử vong.
Vụ việc này đã gây bức xúc trong dư luận xã hội bởi hậu quả mà nạn nhân phải gánh chịu là rất lớn.
Thương tích nghiêm trọng dẫn đến thiệt mạng.
Vụ việc này sẽ là bài học cho rất nhiều người trong kỹ năng xử lý các tình huống có vấn đề.
Khi con mình va chạm xung đột với các bạn.
Và đến đây thời lượng video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.